Nhân dịp năm học mới 2019-2020, chiều 14 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Đã gặp mặt động viên và trao tặng học bổng cho học sinh, sinh viên, con em đồng bào dân tộc Chăm trên địa bàn thành phố.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cùng lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã trao 500 suất học bổng cùng quà tặng.
Của chương trình khuyến học 2019 cho 500 học sinh sinh viên đồng bào dân tộc Chăm.
Mỗi suất học bổng cấp tiểu học và trung học cơ sở trị giá 500.000 đồng.
Mỗi suất cấp trung học phổ thông là 1 triệu đồng và cao đẳng đại học mỗi suất 2 triệu đồng.
Không chỉ là món quà vật chất hỗ trợ chi phí học tập, chương trình trao tặng học bổng còn là hoạt động thiết thực.
Ý nghĩa, góp phần thực hiện tốt chính sách dân tộc của Đảng và Nhà nước.
Đặc biệt là với đồng bào dân tộc Chăm tại thành phố Hồ Chí Minh, điều kiện kinh tế đời sống còn nhiều khó khăn.